Netflix, một nền tảng xem phim trực tuyến đang rất phổ biến trên thế giới và tại Việt Nam.
Tuy nhiên, trên kho nội dung của nền tảng này vẫn còn nhiều bộ phim, chương trình vi phạm nghiêm trọng lịch sử, thuần phong mỹ tục của Việt Nam.
Những nội dung phản cảm của Netflix đang gây bức xúc không chỉ với cơ quan quản lý mà còn cả với người dùng Việt Nam.
Và từ đó thì có thể họ dẫn đến những cái lệch lạc về nhận định, về chính trị.
Hàng nghìn nội dung phản cảm chuyển ngữ tiếng Việt đang được Netflix cung cấp, hướng tới người dùng là người Việt Nam và người xem phải trả phí thuê bao định kỳ hàng tháng.
Tuy nhiên, Netflix vẫn đang tiếp tục không tuân thủ các yêu cầu của cơ quan quản lý nhà nước Việt Nam, mặc dù đã nhiều lần bị nhắc nhở, cảnh cáo.
Vì vậy, cần có biện pháp quản lý yêu cầu các đơn vị cung cấp dịch vụ xuyên biên giới nước ngoài như Netflix tuân thủ pháp luật Việt Nam.